Các tác phẩm dự giải báo chí quốc gia lần thứ 14 đã phản ánh toàn diện và sâu sắc.
Đời sống chính trị, kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng của đất nước trong năm 2020.
Nhiều tác phẩm có tính phát hiện, phản biện sâu, nắm vấn đề, có hiệu quả xã hội tích cực.
Đây là những đánh giá được đưa ra tại Hội đồng Trung khảo Giải báo chí quốc gia lần thứ 14.
Diễn ra chiều qua tại Hà Nội.
Qua 14 năm tổ chức, năm nay lần đầu tiên thực hiện chấm online toàn bộ các tác phẩm điện tử.
Phát thanh truyền hình, ảnh báo chí trừ báo in, được hội đồng sơ khảo đánh giá cao.
Việc chấm online sẽ tiếp tục được thực hiện ở vòng chung khảo trừ báo in.
Hội đồng sơ khảo đã lựa chọn trình lên hội đồng chung khảo danh sách 140 tác phẩm thuộc 11 loại giải.
Được lựa chọn từ hơn 1.600 tác phẩm đủ điều kiện dự giải.
Đây là năm có số lượng tác phẩm dự giải ở mức cao từ trước tới nay với nhiều nội dung, hình thức.
Có tính định hướng dư luận xã hội, hiệu quả tác động xã hội tốt, thể hiện tính phát hiện, phản biện, đấu tranh phê phán cũng như biểu dương xây dựng.
Vòng chung khảo Giải báo chí quốc gia năm 2019 diễn ra vào hai ngày 29 và 30 tháng 5.